Thưa quý vị, thời tiết nắng hanh tại miền Bắc đã không còn nữa khi mà không khí lạnh tràn về.
Dự báo là tiết trời mưa lạnh sẽ còn duy trì trong cả ngày hôm nay.
Sáng sớm nay trời rét khi nhiệt độ chỉ dao động trong khoảng là 15 đến 18 độ, vùng núi 13 đến 15 độ và vùng núi cao thì có nơi gần dưới 12 độ.
Sáng nay khi mà đi học đi làm bằng xe máy thì quý vị cần chuẩn bị những chiếc áo ấm để bảo vệ sức khỏe.
Còn trong ngày thì nhiệt độ có tăng lên mức từ 21 đến 24 độ C.
Thế nhưng mưa được dự báo có thể xảy ra vào bất kỳ thời điểm nào trong ngày.
Những vật dụng che mưa sẽ rất hữu ích giúp cho hành trình di chuyển của quý vị không bị gián đoạn.